Thưa quý vị, theo Sở Y tế Hà Nội thì số ca mắc tay chân miệng đang gia tăng.
Và trong tuần qua đã ghi nhận 186 trường hợp mắc cùng với 6 ổ dịch mới.
Trong tuần ghi nhận 6 ổ dịch tay chân miệng tại Thanh Oai, Ba Vì, Phúc Thọ và Hoàng Mai.
Như vậy là từ đầu năm đến nay, thành phố đã có 16 ổ dịch tay chân miệng.
Trong đó có 8 ổ dịch đang hoạt động.
Các ổ dịch này phần lớn ở các trường mầm non.
Theo ghi nhận của Sở Y tế Hà Nội, tháng 4 và tháng 5 là cao điểm của bệnh tay chân miệng.
Nên trong thời gian tới sẽ tiếp tục có thêm nhiều ca mắc và ổ dịch.
Do đó cần tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa y tế và nhà trường để phòng chống dịch.
Kịp thời phát hiện, điều trị các ca mắc và xử lý ổ dịch một cách nhanh chóng, hiệu quả.